Cục Quản lý Thị trường thành phố Hải Phòng đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng.
Thu giữ hơn 1 tấn mỹ phẩm các loại mang nhiều nhãn mác nổi tiếng nước ngoài.
Nhưng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Số mỹ phẩm gồm 2.000 sản phẩm mang các thương hiệu nổi tiếng đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Tại cửa hàng mỹ phẩm Ngọc Châu tại số 42 Hàng Kênh, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Và kho chứa của cửa hàng này tại số 12 trên B256 Thành Tô, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Chủ cửa hàng là anh Nguyễn Quang Trung, sinh năm 1980.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.